Thời điểm trên, khi xe ô tô tải mang biển kiểm soát 75C04777 do anh Nguyễn Văn Tâm sinh năm 1900.
Trú ở Nghĩa Hưng, Gia Lai điều khiển theo hướng Đà Nẵng Huế.
Khi đến khoảng km 871 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn bên trong hầm đường bộ Phước Tượng.
Thì bất ngờ tông vào xe máy do ông Ngô Kim sinh năm 1962, trú ở xã Lộc Tiến điều khiển.
Vào một xe máy khác đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn đã làm ông Ngô Kim ngã ra đường và bị xe tải cán lên người chết tại chỗ.
Còn người điều khiển xe máy khác mang biển kiểm soát 18S45333 bị thương đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi tai nạn xảy ra, tuyến đường một chiều vào hầm đường bộ Phước Tượng bị ách tắc.
Nên lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Phú Lộc phải điều tiết các phương tiện lưu thông.
Đi qua đường đèo Phước Tường để tránh ùn tắc giao thông cục bộ tại đây.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.